Nhân dịp tham dự tuần lễ cấp cao lần thứ 24 của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC tại Lima, Peru.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc tiếp Phó Tổng thống Indonesia Jusuf Kalla đến chào xã giao.
Tại buổi tiếp, hai bên nhất trí cần tiếp tục đưa quan hệ song phương đi vào chiều sâu.
Trong đó có phòng chống khủng bố, an ninh biển, chống tội phạm có tổ chức.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn.
Đặc biệt là ở cấp cao và sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 7 của Ủy ban hỗn hợp hai nước.
Để đề ra các biện pháp cụ thể nhằm thực hiện mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên 10 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt trong việc duy trì môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực.
Thúc đẩy nỗ lực giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, xây dựng cộng đồng ASEAN.
Và phối hợp chặt chẽ trong năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.